Thưa quý vị, thay đổi mạnh mẽ về tư duy quản lý, đẩy mạnh thu hút đầu tư, phấn đấu tự trang trải ngân sách.
Đó là những mục tiêu kỳ vọng của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Hòa Bình.
Nhân dịp đồng bào các dân tộc tỉnh Hòa Bình đang tưng bừng kỷ niệm 130 năm thành lập, 25 năm tái lập tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng trước sự đổi thay lớn mạnh của một địa phương vùng thủ đô.
Để Hòa Bình có một tâm thế mới, có hướng đi đột phá phát triển.
Thủ tướng đề nghị Hòa Bình cần có chiến lược, những biện pháp rõ nét hơn về phát triển đô thị.
Kinh tế nông nghiệp, du lịch và xây dựng nông thôn mới, đón bắt lợi thế vùng thủ đô.
Trong đó, chú trọng đến hướng ra của nông nghiệp hữu cơ và tái khẳng định vai trò kinh tế mũi nhọn của du lịch.
Để tỉnh tập trung đầu tư mở rộng.
Tỷ lệ đói nghèo của Hòa Bình hiện còn ở mức cao lên đến 24.
Đang trở thành một bài toán khó đối với Đảng bộ, chính quyền Hòa Bình.
Thủ tướng đề nghị lãnh đạo tỉnh cần tập trung giải quyết, đẩy nhanh công tác xóa đói giảm nghèo trên địa bàn.
Thủ tướng kỳ vọng lãnh đạo tỉnh có sự đổi thay mạnh mẽ về tư duy, phấn đấu tự trang trải ngân sách.
Thủ tướng yêu cầu Hòa Bình cải cách lại môi trường đầu tư đang ở vị trí thấp.
Khắc phục tình trạng quá tải về an toàn giao thông, ngăn chặn tốt hơn tình trạng buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tỉnh cũng cần làm tốt việc sử dụng tài sản công, chi tiêu ngân sách, tránh lãng phí.
Tổ chức các cuộc họp sơ kết, tổng kết đảm bảo thiết thực, cụ thể.
Tăng cường xã hội hóa nguồn lực đầu tư hạ tầng, giảm tải cho gánh nặng ngân sách.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự khánh thành dự án cầu Hòa Bình 3.
Đây là công trình trọng điểm của tỉnh với tổng mức đầu tư 434 tỷ đồng.
Cụ thể hóa mục tiêu nâng cấp thành phố Hòa Bình thành đô thị loại 2 vào năm 2030.